Tại Quảng Nam, từ khi nghề làm gạch thủ công bị cấm vì ô nhiễm, ông Lê Duy Đức ở xã Bình Nam, huyện Thăng Bình đã mạnh dạn chuyển sang nuôi gà bằng đệm lót sinh học.
Hiện tại mỗi năm thì ông bán hơn 30.000 con gà thương phẩm, thu lợi gần nửa tỷ đồng.
Không chỉ làm giàu cho gia đình mình, ông Đức còn sẵn sàng chia sẻ nhiều kinh nghiệm và hỗ trợ vốn cho những hộ dân muốn nuôi gà.
Ông Lê Duy Đức đầu tư nuôi gà từ năm 2009 với số lượng ban đầu chỉ có hơn 900 con nhưng gặp rất nhiều khó khăn.
Đến năm 2013, sau khi được huyện Thăng Bình cho đi học hỏi mô hình đệm lót sinh học ở Hà Nam, ông về mạnh dạn đầu tư nuôi gà.
Nhờ vào áp dụng công nghệ kỹ thuật về tiêm vaccine và đệm lót sinh học nên đàn gà của ông chưa bao giờ xảy ra dịch bệnh.
Hiện nay, lúc nào trong trại của ông cũng có từ 3.000 con đến 6.000 con gà.
Tính ra mỗi năm, ông xuất bán hơn 30 con gà thương phẩm thu với doanh số hơn 3 tỷ đồng.
Sau khi trừ chi phí, ông thu lợi nhuận khoảng 400 đến 450 triệu đồng. Đã bắt đầu có cơ sở dùng cái men này á, tức là con gà là mình nuôi được 20 ngày hoặc tháng thì mình rẽ cái men vô. Trùng thì.
Đệm lót sinh học là phương pháp dùng men vi sinh Balasa trộn với chấu 2 đêm rồi rải đều xuống mặt chuồng men này sẽ diệt vi khuẩn.
Khử mùi hôi.
Đồng thời sau khi bán gà, hỗn hợp chấu phân gà có thể sử dụng làm phân bón cây trồng rất hiệu quả.
Với phương pháp đệm lót sinh học sẽ giảm được 60% công sức lao động và chi phí điện nước rửa chuồng trại, đặc biệt giảm mùi hôi, chống dịch bệnh cho gà. Bình Đa chúng tôi là có ba cái mô hình nuôi đệm sinh học rất lớn, mà điển hình là cái mô hình nuôi gà.

Được công nhận là nông dân sản xuất giỏi và được nhiều nông dân trong xã và trong huyện Thăng Bình đến tham quan, học hỏi kinh nghiệm làm giàu từ chăn nuôi.